Trong thời gian vừa qua, trên địa bàn tỉnh Quảng Trị nắng nóng cùng với nhiệt độ cao kéo dài, kèm theo gió Tây Nam thổi mạnh.
Mực nước ở các hồ đập thủy lợi cạn dần, một số diện tích trồng lúa phải bỏ hoang do không có nước tưới.
Hiện nay các ngành chức năng và chính quyền địa phương đang triển khai các giải pháp quyết liệt để giảm thiểu thiệt hại cho người dân.
Hợp tác xã Gia Môn, xã Phong Bình, huyện Gio Linh gieo cấy hơn 60 hectare lúa.
Những ngày này, hợp tác xã đã huy động từ 20 đến 30 máy bơm nhỏ để bơm nước tưới cho cây lúa. Nước là cũng khó khăn lắm, nước vì là giờ chứ đấy là bà con cũng.
Trong kế hoạch vụ hè thu năm nay.
Tỉnh Quảng Trị gieo cấy hơn 16.300 hectare lúa, nhưng giờ chỉ gieo cấy được 15.600 hectare.
Hiện tại các hồ đập ở Quảng Trị mực nước chỉ còn hơn 30% dung tích thiết kế.
Từ đây cho đến cuối vụ hè thu còn khoảng 3 đợt tưới nữa.
Nếu trời tiếp tục không mưa thì chắc chắn lúa sẽ thiếu nguồn nước tưới. Tôi đã chỉ đạo để tưới luân phiên và tưới tiết kiệm, kiến nghị các địa phương phải phối hợp với đơn vị chúng tôi trong lịch gieo, lịch chăm bón cũng như là lịch tưới để đảm bảo có làm sao lấy nước tiết kiệm.
Chúng tôi đã chuyển một số cái diện tích mà không có khả năng tưới đủ đảm bảo được nước thì chuyển qua cây trồng cạn.
Dùng các cái lượng nước hồi quy, dùng các máy bơm nhỏ và nạo vét các kênh mương và để tưới cho cái diện tích mà không đảm bảo được cái nước từ các hồ đập lớn chuyển về.
Mặc dù tỉnh Quảng Trị đã có các giải pháp chuyển đổi một số diện tích lúa khó khăn về nguồn nước tưới sang giống cây trồng cạn.
Tuy nhiên, với thời tiết nắng nóng như hiện nay, kèm theo gió Tây Nam thổi mạnh, các hồ đập nước bốc hơi nhanh, làm cạn kiệt nguồn nước tưới thì các loại cây trồng đều bị ảnh hưởng.
Theo các ngành chức năng, trong 10 ngày tới, nếu không có mưa thì sẽ có hơn 1.000 hecta lúa trên địa bàn tỉnh Quảng Trị thiếu nước.